Tại thành phố Hồ Chí Minh, lễ giao quân thực hiện nhiệm vụ năm an toàn giao thông quốc gia 2019 cũng vừa được triển khai với chủ đề An toàn giao thông cho hành khách và người đi mô tô xe máy.
Năm 2019, Thành phố Hồ Chí Minh đặt ra mục tiêu kéo giảm 5% số vụ, số người chết và bị thương do tai nạn giao thông so với năm 2018.
Cùng với đó là giảm ùn tắc giao thông kéo dài trên 30 phút, hạn chế tình trạng ùn ứ cục bộ tại một số tuyến đường, giao lộ có mật độ giao thông cao.
Ban An toàn giao thông thành phố đề nghị các lực lượng chức năng cần nâng cao trách nhiệm trong thực thi công vụ và người dân cần chấp hành tốt các quy định pháp luật khi tham gia giao thông, đảm bảo trật tự đô thị, góp phần xây dựng thành phố Hồ Chí Minh có chất lượng sống tốt.
Trước mắt, tập trung triển khai các nhiệm vụ trong đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và lễ hội xuân 2019. Năm
trước mắt tập trung triển khai các nhiệm vụ trong đợt cao điểm đảm bảo chất tự an toàn giao thông tích nguyên đán khỉ hợi và lễ hội xuân hai nghìn mười chín